Hôm nay kỷ niệm 86 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Thay mặt cho những người làm chương trình, xin gửi tới các bà, các mẹ, các chị em phụ nữ những lời chúc tốt đẹp nhất.
Chúc các chị em khỏe mạnh, hạnh phúc và thành công trên mọi lĩnh vực công tác.
Những năm qua, với những phẩm chất cao quý, anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang, dù ở bất cứ cương vị nào, trong hoàn cảnh nào.
Phụ nữ luôn thể hiện vai trò và khả năng to lớn của mình.
Phụ nữ đang ngày càng chủ động, tự tin hơn trong lãnh đạo, quản lý, nghiên cứu khoa học, năng động, sáng tạo trong kinh tế thị trường.
Phát huy phẩm chất tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang.
Phát huy những kết quả đã đạt được, trong thời gian tới, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tiếp tục thể hiện vai trò là tổ chức đại diện cho quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của mọi tầng lớp phụ nữ, là chỗ dựa tin cậy của chị em, là cầu nối giữa Đảng với các tầng lớp phụ nữ, là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.